sau khi phát hiện những đối tượng mất dấu trong khu vực này thì chúng ta có hai điều mới thể ra

Được biết, đối tượng trong thời gian gần đây có nhiều dấu hiệu vay nợ ở các hiệu cầm đồ. Ngoài ra có thêm một cái.
hoặc là đối tượng có thể đang gần tốn tại các khu nhà cổ nhà dân
Xác minh cụ thể, người này đã cắm xe ô tô ở đâu, đã chuộc lại hay.
Trưa. Sau khi phát hiện đối tượng mất dấu tại khu vực này thì chúng ta có hai tình huống xảy ra. Một là đối tượng có thể là thay đổi quần áo, trang phục, phương tiện để đối tượng hòng tẩu thoát, hoặc là đối tượng có thể đang lẩn trốn tại các khu nhà trọ, nhà dân tại trong khu vực này. Có những thời điểm mà đến một cái vị trí cung đường mà chúng tôi mất dấu đối tượng.
Và sau đó chúng tôi kiên trì rà soát tiếp theo thì lại phát hiện một cái hình ảnh một đối tượng.
Có những hình ảnh đặc điểm tương đối giống với đối tượng mà chúng tôi đang tiến hành truy xét.
Nhưng tuy nhiên thì đối tượng này đã thay đổi.
Trang phục, quần áo.
Và các cái đặc điểm nhân dạng.
Bám theo dấu vết đối tượng thì xác định đối tượng rẽ vào một cái khu vực.
Cái đường bê tông dân sinh.
Và trong khu vực này thì chúng tôi xác định là.
Chỉ có một lối vào và một lối ra.
Và tiếp tục rà soát camera thì xác định là.
Thấy đối tượng đi vào nhưng không thấy được đối tượng đi ra.
Do vậy chúng tôi nhận định.
Đối tượng này là người.
Một là đối tượng có thể là người ở địa phương.
Tại khu vực đó.
Là khu vực của tổ.
Phố Hồng Tiến của tổ dân phố Giếng.
Của phường Hồng Tiến, thành phố Phổ Yên.
Hai là đối tượng là người.
Tạm trú ở trọ tại.
Ở phường Hồng Tiến, thành phố Phổ Yên.
Tỉnh Thái Nguyên.
Có rất nhiều khu nhà trọ dành cho công nhân.
Nếu đối tượng là dân ở đây hoặc khách thuê trọ.
Thì nhìn hình dáng qua ảnh chụp.
Từ camera nhất định sẽ có người nhận ra.
Vì vậy các tổ công tác tiếp tục rà soát các khu trọ.
Khi cơ quan điều tra thông báo.
Đối tượng hiện đang mất dấu.
Tại khu vực này.
Thì một người dân cho biết.
Đã nhìn thấy người đàn ông có dáng người.
Giống với đối tượng cướp ngân hàng.
Tuy nhiên, đối tượng mặc trang phục gì?
Thì người này không nhớ rõ.
Chỉ nhớ người đó lên một chiếc xe taxi màu xanh.
Rời khỏi khu trọ.
Sau khi là xác định là cái.
Hình ảnh của đối tượng.
Và cái hướng di chuyển đối tượng là tràn lan.
Mạng xã hội.
Thì chúng tôi đã không loại trừ khả năng.
Đối tượng đã thay đổi quần áo.
Thay đổi phương tiện để rời khỏi.
Địa điểm nghi vấn.
Thì lên đã rà soát tất cả.
Cái thời điểm trước và trong.
Sau khi mà mất dấu của đối tượng.
Để xác định xem là.
Tại thời điểm đó là có phương tiện nào.
Rời khỏi cái khu nhà trọ Mất Dầu đó không.
Thì xác định được là một.
Có một nam thanh niên là.
Đi di chuyển trên một chiếc taxi.
Lúc này, mũi công tác ở huyện Phú.
đã được giải quyết
Tìm thấy cửa hiệu cầm đồ.
Đã mua chiếc xe ô tô của đối tượng.
Đang trong diện tình nghi.
Có địa chỉ thường trú ở xã Thượng Đình.
Ngay chiều hôm đấy luôn.
Ngay chiều hôm đấy.
Vâng, trong khoảng thời gian là tầm khoảng.
2 giờ kéo.
Đức Anh có gọi điện cho tôi.
Có nghĩa là cũng mong muốn là.
Mua lại chiếc xe đấy.
Trước khi anh Đức Anh mà mua lại cái xe đấy.
Thì anh có mượn cái gì?
Thuê cái xe nào nữa của nhà anh không?
Anh Đức Anh là có hỏi mượn tôi.
Một chiếc xe Sirius.
Mang tên bố vợ tôi.
Để làm phương tiện đi làm.
Xong lúc chiều thì không thấy anh mang xe về.
Anh bảo là cho anh ấy mượn.
Cho bạn anh mượn rồi.
Do vay mượn nợ nần nhiều.
Đối tượng cắm xe để lấy tiền tiêu xài.
Thế thì buổi sáng.
Mà xảy ra cái vụ án ấy.
Thì đối tượng này đi tìm mua được.
Một cái xe Sirius.
Như là mua chịu với giá 20 triệu đồng.
Và có hứa hẹn với lại.
Chủ xe là buổi chiều.
Nếu xong việc thì sẽ về trả tiền.
Và một tình tiết vô cùng quan trọng.
Người chủ cửa hiệu cầm đồ cho biết.
Chiếc xe ô tô ấy.
vừa được chính chủ xe mua lại cách đó ít phút.
Người này không đi xe máy.
mà đi đến bằng chiếc taxi màu xanh.
Khớp hai thông tin từ hai mũi trinh sát.
Ở huyện Phú Bình và thành phố Sông Công.
Cơ quan điều tra nhận thấy đối tượng tình nghi.
Ở hai mũi công tác có chung một đặc điểm.
Là cùng đi.
Trên chiếc taxi màu xanh.
Quay ngành check camera giám sát.
Cũng cho thấy đối tượng đã đến chuộc xe.
Bằng chiếc taxi màu xanh và ra về.
Bằng xe màu đen của mình.
Sau khi đã mua lại từ hiệu cầm đồ.
Đây là chiếc xe taxi đối tượng.
Đi đến chuộc xe.
Địa điểm chuộc xe chiếc xe ô tô của đối tượng.
Gì đây?
Giả thuyết đặt ra là.
Đối tượng sau khi về khu trọ.
Đã thay quần áo.
Và bắt taxi từ khu trọ đến hiệu cầm đồ.
Để mua lại chiếc xe.
Mà bản thân đã bán trước đó.
Nếu giả thuyết này là thật.
Thì chiếc xe máy cùng quần áo tăng vật phạm tội.
Nhất định đối tượng còn để ở nhà trọ.
Ngay sau khi là nhận được cái thông tin đó.
Thì là chúng tôi đã lập tức là tiếp cận với khu trọ.
Và kiểm tra toàn bộ khu trọ.
Nên cái việc kiểm tra khu trọ được tiến hành rất là cẩn thận.
Và xác định là có một căn phòng.
Là khóa cửa bên ngoài.
Và sau khi mà.
Chúng tôi quan sát.

Tức là nhìn từ bên ngoài vào có thể nhìn thấy trong phòng được.
Thì là thấy trong phòng có một chiếc xe Sirius.
Màu đen trắng.
Và không đeo biển.
Mà xe máy này là cái đặc điểm.
Là giống với cái phương tiện mà đối tượng sử dụng.
Tuy nhiên thì tại phòng trọ.
Thì không, đối tượng không còn ở đó.
Và sau đó thì chúng tôi nhận định là đối tượng đã rời khỏi phòng trọ.
Tiếp tục xác minh tên người chủ thuê phòng trọ.
Trong tổ khai báo.
Tạm trú là Phạm Đức Anh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Ở xã Thượng Đình.
Huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Đối tượng Phạm Đức Anh này cũng chính là đối tượng.
Phạm Đức Anh.
Mà công an xã Thượng Đình, huyện Phú Bình.
Đã đưa vào diện tình nghi.
Và vẫn đang truy vết. Sau khi chúng tôi đã xác định được đối tượng nghi vấn ở trên địa bàn thuộc xóm Vũ Trấn, xã Tân Bình, huyện Phú Bình, chúng tôi đã tổ chức lực lượng bí mật giám sát. Xác định chiếc xe mô tô của đối tượng đi chuộc về đang ở nhà, xác định nhận định là đối tượng.
Từ kết quả điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã có đủ căn cứ khẳng định.
Nguyễn Đức Anh chính là đối tượng.
Cướp ngân hàng ở phố Cỏ.
Thành phố Sông Công.
đối tượng xã thượng đình huyện phú bình

Thì trở về nhà.
Và không về phòng trọ nữa.
ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba
Các lực lượng đã được tập hợp.
Lên kế hoạch triển khai.
Bắt khẩn cấp đối tượng Lê Đức Anh.
xin chào các bạn

0 giờ 30 phút.
Tổ công tác chia thành các mũi.
Bao vây xung quanh ngôi nhà của Đức Anh.
Tại xã Thượng Đình.
Tại thời điểm trên.
Nhà của Đức Anh có nhiều người.
Trong khi đó.
Thông tin ban đầu được biết.
Đối tượng có sử dụng vũ khí nóng.
Vì vậy tổ công tác rất đắn đo.
Và phải dựng nhiều tình huống.
Để bắt giữ nghi phạm.
Nhưng phải đảm bảo an toàn cho mọi người.
Các cán bộ, chiến sĩ.
Và cả đối tượng.
Ban đầu thì đối tượng là sử dụng vũ khí nóng.
Theo cái lời tả của nhân chứng.
Cho nên là cái việc vây bắt đối tượng.
Thì cũng hết sức là cẩn trọng.
Nửa đêm chúng tôi xác định là đối tượng.
Về nhà.
Về nhà thì chúng tôi cũng làm việc với công an xã.
Các đồng chí công an xã đã cung cấp.
Cái số lượng người.
Nhân khẩu trong nhà của đối tượng.
Thì cũng đề phòng là đối tượng có thể.
Manh động có thể sử dụng chính.
Người thân của mình làm con tin.
Và yêu cầu là phải đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Đặc biệt cho gia đình.
Của đối tượng có con nhỏ, bố mẹ già.
Và cái lực lượng truy bắt.
Thế sau thì.
Cân nhắc kỹ lưỡng và đưa ra.
Cái phương án tối ưu nhất thì đồng chí giám đốc đồng ý.
Lúc đó là.
Quyết định là sẽ phải tiến hành kiểm tra ngay cái căn nhà mà đối tượng đang ở đó, thì nó sẽ bằng cách là một tổ mặc quần áo cảnh phục là sẽ gõ cổng và một tổ sẽ mặc quần áo thường phục. Khi mà phát hiện là đối tượng có nhà, lập tức là cái tổ thường phục sẽ nhanh chóng tiếp cận với đối tượng. À, thế anh em mình có việc gì đây? Dạ, cháu đến kiểm tra cư trú. Ngay sau.
Khi Phạm Đức Anh bị bắt.
Cơ quan điều tra đã đến nhà trọ của đối tượng ở phường Hồng.
Tiến, thành phố Phổ Yên để khám xét và thu giữ 394 triệu đồng, một súng ngắn bằng nhựa.
một đồ mặc quần áo cân phục
Và một số vật chứng.
Liên quan khác. Đối diện với cơ quan điều tra, Phạm Đức Anh.

Do ham chơi cờ bạc trên mạng đã đẩy đối tượng vào con đường nợ nần.
Đây nhà tôi có nợ nần cá nhân thì vừa rồi cái thời gian đó.